Nằm trong dự án xe thư viện đa phương tiện lưu động, mục tiêu đưa ánh sáng tri thức đến với cộng đồng.
Từ cuối năm 2015, đầu năm 2016, Vụ Thư viện thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã triển khai.
Trao tặng 13 xe ô tô thư viện cho các tỉnh thành. Tiếp tục thành công của dự án mới đây.
Xe thư viện tiếp tục được trao cho 31 tỉnh thành trên cả nước.
Đây là hình ảnh bên trong chiếc xe ô tô thư viện lưu động.
Bên cạnh 4.500 cuốn sách, xe còn được trang bị nhiều thiết bị điện tử hiện đại như máy tính xách tay.
Tv, máy chiếu, máy phát điện, loa tăng âm và hàng trăm chiếc ghế nhựa.
Tất cả những thiết bị này đã giúp chiếc xe trở thành một xe thư viện đa năng.
Trong suốt 3 năm qua, những chiếc xe thư viện lưu động đã có mặt ở nhiều nơi.
Vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn để đưa tri thức đến với đồng bào.
Từ 2016 đến nay thì có khoảng 3 triệu lượt người đã được phục vụ và hơn 6 triệu lượt sách báo.
Cũng đã được luân truyền và đã được bạn đọc tiếp cận.
Và trên thực tế thì số lượng người được sử dụng máy tính cũng rất là cao, khoảng 80.000 người.
Và số lượt người được xem phim thì cũng rất là lớn, khoảng 120.000 lượt người được xem phim.
Không chỉ vậy, chiếc xe còn trở thành người bạn thân thiết.
Luôn được các em nhỏ mong chờ, trở thành người bạn hữu ích đồng hành cùng độc giả.
Chưa có cái tuần nào mà xe phải dừng bánh.
Ở tại trong thư viện, địa điểm nào mà xe đến.
Thì các em học sinh ở đó rồi dân làng ở đó là cứ rất là lưu luyến.
Và thể hiện cái tình cảm thân thiết và muốn xe để được quay lại.
Và thường hỏi câu hỏi: chú ơi, cô ơi, khi nào thì xe quay lại?
Thư viện tỉnh Nam Định đã tham mưu cho Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ban hành các kế hoạch, các văn bản chỉ đạo xuống văn bản.
Gửi các ủy ban nhân dân.
Các huyện, thành phố chỉ đạo các phòng văn hóa thông tin.
Các trung tâm văn hóa thông tin phối hợp với thư viện tỉnh.
Để tổ chức triển khai việc phục vụ xe thư viện lưu động.
Tới tất cả các vùng, các địa bàn trên vùng miền và các địa phương trên toàn tỉnh.
Từ những thành công mà dự án mang lại, năm 2019.
Vụ thư viện phối hợp với các doanh nghiệp tiếp tục trao tặng 31 chiếc xe.
Cho thư viện 31 tỉnh thành.
Như vậy, sau 3 năm, cả nước đã có
Tỉnh thành được trao tặng xe ô tô thư viện lưu động.
Chính điều này đã góp phần hoàn thành hai đề án quan trọng.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đó là đẩy mạnh các hoạt động học tập suốt đời.
Trong các thư viện, bảo tàng, nhà văn hóa.
Và đề án phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng.
Đến năm 2020 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.